Mở đầu là thông tin về vụ cháy nhà dân gây hậu quả nghiêm trọng khiến 3 người tử vong xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Phóng viên Thu Thủy có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại hiện trường vụ cháy xảy ra vào 2 giờ 07 phút tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đám cháy xảy ra tại một hiện trường là ngôi nhà kết hợp kinh doanh liền kề bán xe mô tô và xe đạp điện.
Vụ cháy xảy ra tại hộ nhà ở kết hợp kinh doanh xe đạp, xe máy điện Ánh Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để tiến hành công tác chữa cháy.
Tuy nhiên, do nhà xây dựng dạng cấp 4, ba mặt tiếp giáp với nhà xung quanh xây gạch, vì kèo mái tôn, mặt trước bố trí cửa cuốn.
Trong nhà có nhiều phương tiện nên việc cháy lan nhanh.
Tối qua mình đang ngủ thì thấy mọi người hò hét gọi nhau là có cháy thì mình ra thì thấy đang cháy rồi, cháy to lắm rồi.
Thì lúc đấy là cháy lan sang nhà bên này rồi.
Bên đấy là bán hàng thì nhà cũng có đồ dễ cháy, ắc quy các kiểu, mà sạc có khả năng không biết có khả năng sạc điện không thì không để qua đêm ấy.
Chắc còn độ 7-8 xe cứu hỏa về thì chắc phá cửa các thứ rồi đi phá các nhà bên rồi kiếm để kiếm lối vào ấy.
Nhưng mà chắc là lửa cháy to như thế thì chắc bên nhà này thì.
Một lúc sau thì mới phá cửa mới vào dập được. Các cán bộ thì cũng hết sức rồi.
Trường hợp này thì là người dân ở nơi khác, ở xã lân cận nên thuê để kết hợp vừa sản xuất vừa kinh doanh.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì các cái công tác quản lý thì đối với hộ gia đình này thì qua cái hợp đồng người ta mới thuê nhà từ tháng 10 năm 2000.
Đấy, thì đối với việc tổ chức thực hiện thì cũng đã có cái đôn đốc nhắc nhở đối với hộ gia đình về cam kết cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Về lối thoát nạn thì cơ bản là đối với phía đằng sau thì vẫn còn vị trí, nhưng mà hộ gia đình vẫn chưa để lối thoát nạn và vẫn để cửa sổ.
Cửa sổ thì nó có cái chắn sóng, cho nên là lúc có sự cố xảy ra là người cũng không kịp thoát.
Sau khoảng hơn một tiếng, đám cháy cơ bản được dập tắt, lực lượng chức năng đã khống chế và bảo vệ không để cháy lan.
Đám cháy đã khiến 3 người trong gia đình tử vong, nhiều tài sản như xe đạp, xe máy điện cùng đồ dùng gia đình bị thiêu rụi.

quanh đây thực ra tôi thì cũng ở trong phòng trong không biết nhưng mà thật sự là đúng là thương tâm quá thương tâm luôn

buôn bán là phải có phòng cháy chữa cháy để ngăn chặn những người dân này quá thương tâm của vụ này
Nhân trong vụ tai nạn. Và cũng theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh.
Vĩnh, lời khai ban.

Nguyên nhân xe khách bị lật là do mất phanh trên chặng đường hơn 3 km khi đang xuống dốc.
Tại thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe khách có 24 người, trong đó có một tài xế, hai hướng dẫn viên người Việt.
Và 21 du khách người Trung Quốc, 4 người tử vong trong vụ tai nạn được xác định đều là du khách quốc tịch Trung Quốc.
Hiện công an huyện Khánh Vĩnh cũng đã tạm giữ xe khách để trưng cầu giám định an toàn kỹ thuật.
Kết quả test nhanh, tài xế xe khách không có nồng độ cồn, âm tính với ma túy.
Thời hạn kiểm định an toàn xe khách còn hiệu lực đến ngày 27 tháng 7.
Trích xuất dữ liệu thiết bị giám sát hành trình cho thấy thời điểm cuối cùng lúc 14 h 47 chiều ngày 18 tháng 7.
Xe khách nêu trên vận hành với tốc độ là 45 km một giờ tại đoạn đường cho phép tốc độ tối đa là 50 km một giờ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, đoàn du khách Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh ngày 17 tháng 7 và đi thành phố Đà Lạt trong ngày.
Đến khoảng 15 giờ 20 phút chiều ngày 18 tháng 7 thì xảy ra tai nạn khi đang từ Đà Lạt xuống Nha Trang.
Đã tìm thấy thi thể thiếu nữ 17 tuổi sau 16 ngày mất tích do đuối nước và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Thông tin do Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cung cấp.
Thiếu nữ trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk, trước đó vào khoảng 15 giờ 5 phút ngày 2 tháng 7.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được yêu cầu.
Cứu nạn cứu hộ thiếu nữ bị đuối nước trên sông Srepok thuộc thôn 5, xã Hỏa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay sau đó, đơn vị đã điều động 120 lượt cán bộ chiến sĩ cùng 20 lượt xe chuyên dụng.
Lượt xuồng hơi và các trang thiết bị đến hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Tuy nhiên, thời điểm này công tác cứu nạn cứu hộ gặp không ít khó khăn do nơi xảy ra đuối nước có địa hình hiểm trở.
Những ngày qua, mưa lớn kéo dài, nhiều hồ đập xả tràn, lượng nước đổ về nhiều, nước chảy xiết.
Sau hơn 16 ngày mất tích, người dân đã phát hiện thi thể nạn nhân nổi cách hiện trường khá xa.
Và trình báo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk vớt lên bờ, bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Thế Tuấn, trú tại phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Võ Trọng Huy, chú tại xã Quang Vĩnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Khám xét nhà các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều chứng minh nhân dân giả.
Các thẻ ngân hàng, thẻ sim 4G, giấy tờ ghi chép thông tin các tài khoản ngân hàng và mật khẩu.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Từ tháng 5 cho đến tháng 7 năm nay, Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy làm chân rết đã sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả.
Đến các trụ sở ngân hàng trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, tiến hành lập các tài khoản ngân hàng mạo danh.
Sau khi sử dụng chứng minh nhân dân giả, lập được tài khoản mạo danh ở các ngân hàng.
Các đối tượng bán thông tin kèm mật khẩu đăng nhập, mã OTP cho các đối tượng khác với giá từ 1 triệu đồng cho đến 1,5 triệu đồng.
Với phương thức thủ đoạn này, hai đối tượng Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy đã thực hiện được nhiều phi vụ chót lọt, thu lợi với số tiền lớn.
Sau khi mua tài khoản mạo danh từ các chân rết, các đối tượng đã sử dụng các thủ đoạn hách vào tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Mua sản phẩm trị nám, chăm sóc sắc đẹp, hàng nghìn người, chủ yếu là phụ nữ, đã trở thành nạn nhân của nhóm đối tượng lừa đảo. Thủ
Đoạn của chúng là núp bóng công ty kinh doanh thuốc, thực phẩm chức năng có mạng lưới tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, để rồi tổ chức lừa đảo trên quy mô toàn quốc.
Nhiều nạn nhân đã bị lừa mất hàng trăm triệu đồng.
Người phụ nữ này làm nghề chạy xe ôm tại Thái Bình.
Trong một lần lên mạng, chị vào trang YouTube kênh Bà Nhàn Trị Nám, thấy quảng cáo sản phẩm trị nám hiệu quả.
Chị đặt mua một gói sản phẩm với giá hơn 2 triệu đồng.
Với cam kết sau 2 tuần khỏi nám.
Tiếp đó, chị được mời tham gia gói bảo hành 10 năm.
Theo giới thiệu, sau 2 năm sử dụng, chị bán gói sản phẩm vừa mua sẽ được lãi 290 triệu đồng.
Nhóm đối tượng đóng nhiều vai.
Người nói chị nộp tiền kích hoạt gói bảo hành.
Tiền mở thẻ, tiền đặt cọc, tiền thuế.
Chị đóng tổng cộng 94 triệu đồng.
Cứ lấy tiền của tôi, mỗi người thì hai chục, một bên bộ phận là một số tiền khác nhau.
Truyền hình như vậy thì ai dám lừa đảo mình nữa, thì cứ nghĩ vậy là tôi đóng tiền thôi.
Thì họ cứ bảo là lần này là con xong rồi, lần này là con xong rồi, xong hết rồi là con nhận được quyền lợi trong 24 tiếng.
Nhóm đối tượng đã lập hơn 120 chi nhánh trong cả nước.
Dưới dạng công ty lấy tên Visa Group, mỗi chi nhánh 7 đến 10 nhân viên.
Các nhân viên tìm kiếm khách hàng và ai mua sản phẩm trị nám sẽ được thông tin rằng họ được hưởng gói bảo hành chữa bệnh trong 10 năm.
Với gói bảo hành này.
Khách hàng sẽ được trung tâm Cô Nhàn gửi miễn phí một bộ sản phẩm điều trị nám, tàn nhang có giá trị hơn 1 triệu đồng.
Bị hại chỉ cần sử dụng 2 đến 3 năm là khỏi bệnh.
Số thuốc miễn phí còn lại của các năm, trung tâm Cô Nhàn sẽ giúp bị hại bán ra thị trường.
Với số tiền khoảng từ 100 triệu đồng đến 290 triệu đồng.
Số tiền này bị hại sẽ được hưởng.
Rất nhiều nạn nhân chỉ vì tin vào những lời mời chào này mà đã mất hàng trăm triệu đồng.
Tính từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Theo trích xuất từ máy tính của các đối tượng.
Đường dây này đã lừa đảo chiếm đoạt 380 tỷ đồng của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước.
Tham gia vào đây và được là cái gói sản phẩm như thế này với số tiền lớn như thế này.
Và bỏ một cái khoản phí ra bằng này nhỏ hơn với cái phí mà cái số tiền mình được hưởng.
Thế nên là bị hại là tin tưởng.
Tôi là Phó Tổng giám đốc chuyên phụ trách mảng sale của cộng đồng thương mại điện tử VI Group.
Chuyên bán sản phẩm sắc ngọc đan.
Trong quá trình tư vấn khách hàng, khi khách hàng dùng không hiệu quả và không muốn mua tiếp.
Thì các bạn nhân viên sale sẽ bắt đầu tư vấn sang gói bảo hành 10 năm.
Để tư vấn gói bảo hành 10 năm thì các bạn sẽ phải đóng giả các vị trí như nhân viên ngân hàng.
Nhân viên y tế, nhân viên bảo hiểm để yêu cầu khách hàng đóng các khoản tiền từ 3 đến 5 triệu.
Khách hàng dùng khoảng 2 đến 3 năm là sẽ khỏi. Số sản phẩm miễn phí còn lại.
Sẽ được hứa hẹn bán cho khách hàng khác và trả lại số tiền đó cho khách hàng với trị giá từ 100 đến 300 triệu đồng.
Khi khách hàng không còn khả năng đóng tiền nữa thì các bạn nhân viên sẽ không liên hệ và tư vấn với khách.
Liên quan đến ổ nhóm tội phạm này, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc cũng là hồi chuông cảnh báo đến người dân, đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Cần cảnh giác trước các lời quảng cáo, lời mời chào thông qua.
Mạng xã hội.
Bị nhắc nhở vì hát karaoke ồn ào, hai người đã lên kế hoạch trả đũa là lấy mắm tôm ném vào nhà người dân.
Sau quá trình xác minh điều tra vào sáng ngày 18 tháng 7, Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Đã triệu tập Phạm Ngọc Phước, 35 tuổi và Đoàn Thanh Hiền, 37 tuổi, trú tại thôn 1 xã Đạ Tôn lên làm việc.
Bị nhắc nhở vì hát karaoke ồn ào, hai người đã lên kế hoạch trả đũa là lấy mắm tôm ném vào nhà dân.
Sau quá trình xác minh điều tra vào sáng ngày 18 tháng 7.
Công an huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập Phạm Ngọc Phước, 35 tuổi và Đoàn Thanh Hiền, 37 tuổi, trú tại thôn 1 xã Đạ Tồn lên làm việc.
Thưa quý vị, hình thức giải hạn chữa bệnh cầu tài lộc bằng tâm linh thì không phải mới.
Hình thức này đã được lên án rất nhiều lần bởi không chỉ không chữa được bệnh mà người dân còn mất tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Thế nhưng vì quá nhẹ dạ cả tin mà nhiều trường hợp vẫn mắc bẫy với chiêu trò lừa đảo này.
Và mới đây, Công an tỉnh Hà Nam cũng đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng là nhóm sinh viên đại học đã lên kịch bản phân công nhiệm vụ cho từng người.
Sau đó lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế, có khả năng làm lễ giải hạn để lừa đảo tiền, chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, vào ngày 26 tháng 6, ngay sau khi nhận được trình báo của nạn nhân về việc bị đối tượng sử dụng tài khoản Facebook xưng danh Thầy Thế đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn cầu tài lộc.
Tư vấn mua lá bùa cầu tài lộc và yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp để thuê làm lễ và đặt dâng tiền lễ giữ lộc.
Vì tin tưởng mù quáng, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng với số tiền lên đến hơn 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền chuyển khoản, đối tượng đã không thực hiện theo yêu cầu mà chặn mọi liên lạc, mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tôi cùng với lại nhóm của tôi có bàn bạc nhau về làm về hình thức lừa đảo trên mạng trên quán nước ở Hà Nội. Thì bắt đầu bọn tôi là kiếm nhà ở và đồ đạc các thứ.
Sẽ phân cho tôi để đi kiếm, còn các bạn vẫn đang đi học thì vẫn đang đi học.
Vào mùng 10 tháng 5 năm 2023 thì cả nhóm bọn tôi thì gồm 8 người thì bắt đầu thực hiện hành vi lừa đảo mình.
Đây là vụ việc mang tinh chất nghiêm trọng với phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi, lợi dụng hoạt động tâm linh và sử dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an đã bắt giữ 8 đối tượng là thủ phạm của vụ án trên tại một trung cư thuộc phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ là 230 triệu đồng tiền mặt, 8 máy tính, 15 điện thoại di động các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này đều trong độ tuổi từ 19 đến 21 và hiện đang là sinh viên đại học.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã bàn bạc thống nhất lên kịch bản, phân công nhiệm vụ cho từng người.
Sau đó lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế để chạy quảng cáo và lập các tài khoản Facebook ảo vào bình luận công khai để tạo lòng tin cho người truy cập.
Khi có con mồi cắn câu, nhóm đối tượng này liền tìm cách tiếp cận.
Nhắn tin và tự giới thiệu có khả năng làm lễ, cầu tài lộc, bình an, trúng số độc đắc, mở cung tài lộc, dâng sao giải hạn nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên, từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2023, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Thông qua điều tra vụ án này thì tôi cũng có khuyến cáo tới nhân dân là không sử dụng các cái ứng dụng mạng xã hội một cách mù quáng.
Không nên tin các cái bài đăng, các bài bình luận của các đối tượng trên mạng xã hội để từ đó các đối tượng dẫn dắt cái lòng tin của mình vào cái việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Và mong là nhân dân khi sử dụng mạng là hết sức là tỉnh táo và có cái nâng cao ý thức phòng ngừa cho bản thân và không tin vào các cái chiêu trò lừa đảo ở trên mạng.
Các cơ quan chức năng cũng đưa ra khuyến cáo người dân cần cảnh giác trước các dịch vụ tâm linh.
Lợi dụng mê tín dị đoan để trục lợi, không tin vào những lời đồn thổi, bói toán vô căn cứ, để rồi không chỉ tổn hại kinh tế cá nhân và gia đình.
Mà còn làm nảy sinh tâm lý hoang mang, ỉ lại, trông chờ vào vận may từ các loại bùa phép không có thực, dẫn đến những hậu quả khó lường.
Trên thực tế, những điều tốt lành, sự may mắn chỉ đến với mỗi người khi có tư duy tích cực, có hành động đúng đắn và lối sống lành mạnh.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa phát thông.
Tin khuyến cáo về một số ma túy dưới lớp vỏ bọc là thực phẩm chức năng có nhãn hiệu.
Trong thời gian gần đây xuất hiện thông tin trên thị trường có một số ma túy dưới lớp vỏ bọc là thực phẩm chức năng nhãn hiệu như trên.
Có công dụng làm đẹp da, chữa ung thư, có chứa chất ma túy tổng hợp delta 9 THC.
Qua tra cứu dữ liệu tại Cục An toàn Thực phẩm, cho đến thời điểm hiện tại không.
Tổ chức cá nhân nào được cục tiếp nhận hồ sơ của các sản phẩm nêu trên.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng có thông tin đối với hai sản phẩm thực phẩm chức năng.
Có nhãn hiệu Lazarus Natural Full Spectrum CBC Tinctures và Lazarus Natural Relief cộng Recovery CBD Mutual Gel nêu trên.
Thì cung cấp ngay cho các cơ quan chức năng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.